Thưa quý vị, bản tin dịch COVID-19 tối ngày hôm nay 28 tháng 7 của Bộ Y tế cho biết.
Trong ngày có 4.511 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh, nâng tổng số ca được điều trị khỏi lên 27.457 người.
Tính đến thời điểm này thì đã thực hiện tiêm tổng cộng hơn 5 triệu liều vaccine.
Tính từ 6 h đến 19 h ngày hôm nay 28 tháng 7 thì Việt Nam ghi nhận 6.559 ca mắc COVID-19.
Trong đó thì có 4 ca nhập cảnh và 6.555 ca ghi nhận trong nước.
Tại thành phố Hồ Chí Minh vẫn nhiều nhất với 4.449 ca.
Có 5 trên 62 tỉnh thành phố đã qua 14 ngày không ghi nhận trường hợp mắc mới.